Năm 2017, khi nghị quyết số 12 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam về bố trí sắp xếp dân cư ở miền núi được triển khai.
Đồng bào các dân tộc thiểu số Ca Dong, Xê Đăng, Mơ Nông ở huyện Nam Trà My đã tình nguyện hiến hàng trăm hecta đất ở, đất sản xuất.
Để chính quyền địa phương thực hiện bố trí tái định cư cho những hộ dân sống trong những vùng khó khăn về nơi an toàn.
Qua đó góp phần rất lớn và thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Là một trong những hộ đầu tiên được địa phương bố trí tái định cư đến làng Tắc Rối tại thôn 4 xã Trà Tập, huyện Nam Trà My.
Anh Hồ Văn Thịnh đã nhanh chóng dựng nhà mới, đồng thời hiến hơn 5 sào đất sản xuất của gia đình để chính quyền địa phương bố trí tái định cư cho những hộ dân khác.
Bây giờ trên mảnh đất của anh Thịnh hiến tặng đã mọc lên những ngôi nhà mới khang trang, đường xá đi lại thuận lợi và cuộc sống của người dân được cải thiện.
Khi mà tôi hiến đất á, tôi thấy cuộc sống của bà con cũng được thay đổi.
Được 60-70% và bản thân tôi cảm thấy rất là mừng.
Từ năm 2017 đến nay, huyện Nam Trà My đã hình thành được 45 khu tái định cư, bố trí chỗ ở an toàn cho gần 2.000 hộ dân.
Riêng tại xã Trà Tập đã bố trí sắp xếp được 4 khu dân cư với 260 hộ được di rời đến nơi ở mới.
Trong quá trình thực hiện, nhân dân trên địa bàn huyện đã tình nguyện hiến đất đai, hoa màu, ngày công với tổng kinh phí ước tính bằng khoảng 50 đến 60% kinh phí nhà nước hỗ trợ.
Các hộ mà được.
Hiến đất cho các hộ khác thì họ cũng đồng tâm, tức là cùng với chính quyền địa phương ở xã là thực hiện để có cái phong trào, tức là có một kết quả là đồng bộ.
Cả hệ thống chính trị từ huyện đến cơ sở phải làm công tác tư tưởng, phải làm công tác dân vận, động viên người dân chia sẻ với nhau.
Có miếng đất thì mình chia sẻ cho bà con, cho anh em, cho làng để người ta cùng có cái miếng cái đất ở.
Rồi mới an tâm trong vấn đề sản xuất.
Vấn đề đời sống của gia đình.
Giờ đây tuyến đường dẫn đến các khu tái định cư trên vùng đất bằng phẳng dần được bê tông hóa.
Nhà ở của đồng bào đã được xây dựng khang trang, diện mạo miền núi có nhiều thay đổi, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống rõ rệt.
Đáng mừng là sau khi sắp xếp, cuộc sống đồng bào tại các khu tái định cư không bị sạt lở đất, lũ quét đe dọa như trước.
Qua đó đã có phần tích cực trong việc bảo đảm an toàn tài sản, tính mạng của nhân dân trong mùa mưa bão và ổn định cuộc sống lâu dài.